Làm gì để vận động người dân, làm sao để nhân rộng những điển hình tiên tiến?
Từ những tấm gương điển hình khéo này phải nhân rộng ra các mô hình trên toàn quốc.
Đó là câu hỏi đã được Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đưa ra.
Tại buổi gặp mặt hơn 200 điển hình dân vận khéo toàn quốc tổ chức vào chiều nay.
Cùng dự có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương. Thủ tướng nhấn mạnh, sự nghiệp cách mạng của đất nước muốn thành công phải dựa vào dân và muốn làm được thì phải nói cho dân hiểu, nói cho dân tin, dân làm. Điều quan trọng nhất là phải tạo nên một phong trào cách mạng trong quần.
Chúng. Muốn được vậy thì những gương điển hình tiên tiến để làm công tác dân vận.
Đã có buổi gặp mặt các điển hình dân vận khéo.